Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng.
Trưởng ban chỉ đạo đổi mới và phát triển kinh tế tập thể đã chủ trì cuộc họp xây dựng đề án.
Tổng kết việc thực hiện nghị quyết số 13 ngày 18 tháng 3 năm 2002 của Trung ương Đảng.
Về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể để trình cấp có thẩm quyền.
Xem xét quyết định các chủ trương chính sách phát triển thành phần kinh tế.
Tại đây, Phó Thủ tướng đã đề nghị bổ sung các ý nghĩa của kinh tế tập thể đối với việc hoàn thiện.
Thể chế kinh tế thị trường, xem xét tác động tới chính sách xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo bền vững.
Bảo đảm an sinh xã hội.
Theo báo cáo, trong 5 năm gần đây, kinh tế tập thể đã thoát khỏi tình trạng yếu kém kéo dài.
Và có bước phát triển, có khoảng 50% hợp tác xã phát triển hiệu quả, tạo thêm việc làm.
Thu nhập cho các thành viên và người lao động cũng như thực hiện nghĩa vụ với ngân sách.
nhà nước đóng góp khoảng 6 GDP.
Tuy nhiên, hiện chất lượng hoạt động của một số hợp tác xã còn nhiều tồn tại.
Quản lý nhà nước về kinh tế tập thể còn yếu kém, chưa có hệ thống thông tin dữ liệu của lĩnh vực này.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành xin ý kiến Bộ Chính trị về việc xây dựng luật riêng về kinh tế.
Hợp tác trong nông nghiệp trên cơ sở hệ thống pháp lý hiện nay, xử lý triệt để các hợp tác xã không.
Thể giải thể hoặc không thể chuyển đổi do vướng nợ, xem xét việc ủy thác chức năng kiểm toán hợp tác.
Xã cho Liên minh Hợp tác xã Việt Nam thực hiện để minh bạch tài chính của khối này.